Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không.
Trong vụ 4 vali có các tuyếp keo đánh răng chứa hơn 11 kg ma túy.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 3, các cơ quan chức năng đã họp đánh giá toàn diện tài liệu.
Chứng cứ thu thập được và đối chiếu các quy định của pháp luật.
Bước đầu xác định khi 4 tiếp viên hàng không trên đang lưu trú tại Pháp.
Có một đối tượng người Việt Nam nhờ chuyển hàng tiêu dùng là 327 tuyếp kem đánh răng.
Và 17 chai nước xúc miệng về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất để gửi cho người nhà.
Các tiếp viên này không biết bên trong bị đối tượng trà trộn cất giấu ma túy.
Do vậy, chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Để điều tra làm rõ bản chất vụ việc, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Khiêm, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Lạng Sơn.
Về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 12D 01 số 52 Lê Đại Hành.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn và trung tâm đăng kiểm 12D02 xã Hợp Thành.
Huyện Cao Lộc. Qua kiểm tra phát hiện nhiều hồ sơ cải tạo xe cơ giới có dấu hiệu lập khống.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, xác định Nguyễn Văn Khiêm đã câu kết với các đối tượng khác.
Thu lợi bất chính số tiền 11 triệu đồng một xe.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang tạm giữ 22 đối tượng liên quan đến hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi poker.
Trong đó thì xác định có 5 đối tượng tổ chức và 17 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tổng cộng là 4.650.000 điểm phỉnh, tương đương với 4 tỷ 650 triệu 800 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Các đối tượng trên tập trung về khách sạn DIC Star thuộc phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Để chuẩn bị thi đấu một giải golf tại tỉnh Vĩnh Phúc rồi tổ chức sát phạt nhau thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu là Trần Anh Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Giám đốc công ty Trần Lê Gia ở tp Hcm. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ ngày xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Thì đối tượng tiếp tục dùng dao đâm chết người và gây thương tích nặng ở một vụ án khác.
Với hành vi trên thì ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tính.
Trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, tử hình về tội giết người.
6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt là.
Theo cáo trạng vào tối ngày 26 tháng 12 năm 2000.
Tại ấp Đập Đá, xã Tân Hội, huyện Tân Hiệp.
Do mâu thuẫn với ông Phan Thanh Vọng trú tại địa phương.
Tính đã gây thương tích cho ông Vọng 18.
Tiếp đó, chiều ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Do có mâu thuẫn, Tính đã dùng dao đâm ông Bùi Văn Đáng tử vong.
Và đâm Bùi Văn Nô gây thương tích 48.
Sau khi gây án thì bị cáo đã đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi cố ý gây thương tích.
Huỳnh Văn Đông chú tại huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Do có thói quen, do quen biết từ trước.
Nên khoảng 13 h ngày 5 tháng 3 năm 2000.
Huỳnh Văn Đông điện thoại cho nạn nhân để đến nhà chơi.
Nhưng không được sự đồng ý.
Tức giận nên Đông đã nhặt một cây dao bằng kim loại.
Dài khoảng 11 cm đến gặp nạn nhân.
Sau đó Đông cầm dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và tay của nạn nhân.
Gây thương tích 38.